Tổng cục Thủy sản đã phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang.
Ubnd thành phố Tuyên Quang tổ chức thả hơn 23.000 con cá giống, tái tạo nguồn lợi thủy sản sông Lô.
Đây là việc làm rất có ý nghĩa nhằm bổ sung, tái tạo nguồn lợi thủy sản trên sông Lô đang ngày càng cạn kiệt.
Đặc biệt là các loại cá bản địa quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng.
Qua đó phát triển bền vững kinh tế thủy sản của tỉnh.
Tại lễ phát động, hơn 3.000 con cá chiên, 5.000 con cá bống và hơn 15.000 con cá trôi, cá mè đã được thả xuống sông Lô.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, Ủy ban nhân dân các huyện.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn vận động ký cam kết với người dân trên địa bàn về bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Ngăn chặn các hành vi khai thác thủy sản bằng sung điện, chất nổ, chất độc và các ngư cụ bị cấm sử dụng.
Kiểm tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các huyện cũng bố trí kinh phí thả bổ sung một số giống thủy sản vào môi trường tự nhiên, góp phần phục hồi và tái tạo nguồn lợi thủy sản.